Sáng ngày 26 tháng 10 tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã diễn ra lễ phát động Ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông.
Và phát động cuộc thi thanh niên với văn hóa giao thông năm 2019.
Tham gia lễ phát động đã có gần 1.700 đoàn viên thanh niên tỉnh Kon Tum.
Đây là lần thứ 10 cuộc thi thanh niên với văn hóa giao thông được diễn ra và sẽ kết thúc vào ngày 22 tháng 12.
Cuộc thi là sân chơi bổ ích giúp các bạn đoàn viên thanh niên tăng cường kiến thức về luật giao thông đường bộ.
Nâng cao ý thức về an toàn giao thông để từng bước xây dựng văn hóa giao thông.
Qua cuộc thi, các bạn trẻ cũng có cơ hội thể hiện tâm huyết của mình bằng việc đưa ra các sáng kiến.
Cải thiện tình trạng giao thông và góp sức mình vào việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.